Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa xảy ra một số vụ án giết người với tính chất manh động.
Nguyên nhân các vụ án đều xuất phát từ những mâu thuẫn bộc phát.
Hậu quả của những vụ án đau lòng không chỉ gây hoang mang dư luận xã hội, đối tượng gây án phải trả giá.
Mà gia đình nạn nhân và gia đình của người gây án cũng phải gánh chịu những tổn thất nặng nề về vật chất lẫn tinh thần.
Ngoài 30 tuổi, là trụ cột chính của gia đình, sau khi uống rượu say nhớ lại mâu thuẫn với một thanh niên ở gần nhà.
Người đàn ông này ở xã Diên Toàn, huyện Diên Khánh đã lao vào tấn công bố của người thanh niên gần nhà khiến nạn nhân tử vong.
Còn thanh niên này đã ra tay gây án ngay trước ngày ăn hỏi của mình chỉ vì thiếu kiềm chế.
Khi xảy ra mâu thuẫn, thay vì giải quyết bằng lời nói, các đối tượng lại chọn cách dùng bạo lực, thậm chí sử dụng hung khí nguy hiểm để tấn công nạn nhân.
Công tác phòng ngừa tội phạm giết người, tội phạm nói chung và tội phạm giết người nói riêng.
Thì chúng ta cũng cần phải chú ý một số cái biện pháp.
Chẳng hạn như là về tăng cường công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, phát động phong trào quần chúng toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
công tác phòng ngừa tội phạm giết người tội phạm nói chung và tội phạm giết người tội phạm nói chung và tội phạm giết người
Có một điểm đáng chú ý là hầu hết đối tượng gây án đều còn khá trẻ và có quen biết với nạn nhân.
Điều đó phần nào cho thấy sự thiếu hiểu biết về xã hội, pháp luật và chuẩn mực đạo đức đã hình thành lối sống tiêu cực.
thái độ coi thường hơn đối tượng gây án đều còn khá trẻ và có quen biết với nạn nhân
Coi thường tính mạng sức khỏe của người khác của một bộ phận thanh niên hiện nay.
Điều này đang là một trong những nguyên nhân làm các hành vi bạo lực, trong đó có tội phạm giết.
Người do nguyên nhân xã hội có xu hướng gia tăng đáng lo ngại. Rất cần sự chung tay của cả cộng đồng.
Trong đó để cao vai trò của gia đình, nhà trường cùng các tổ chức đoàn thể để giảm đến mức thấp nhất.
Những hành vi phạm tội do nguyên nhân xã hội gây ra.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, Nguyễn Phương Trung.
Trú tại huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã bị khởi tố và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 4 năm 2022, Nguyễn Phương Trung bắt đầu vay tiền của một người hàng xóm.
Mỗi lần từ 20 đến 30 triệu đồng. Sau 2 tháng Trung hết khả năng thanh toán.
Và muốn vay tiếp thì chủ nợ đồng ý nhưng phải thế chấp.
Lúc này Trung đặt mua một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất giả ở trên mạng xã hội với giá là 2 triệu đồng.
Rồi đưa cho chủ nợ để vay 190 triệu đồng. Có được tiền, Trung biến mất và khi không liên lạc được với Trung.
Thì người chủ nợ tố cáo đến cơ quan công an. Bước đầu Trung khai tiền chiếm đoạt dùng để trả nợ.
Do cờ bạc và tiêu xài cá nhân.
Kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Rolex trên đường Điện An.
Thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, cơ quan công an phát hiện nhiều đối tượng đang sử dụng ma túy trái phép.
Tổ công tác phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Nam đã phát hiện.
Có 4 phòng, 16 khách đang thuê hát. Qua đấu tranh khai thác nhanh, có 9 trong số 16 khách khai nhận.
Sử dụng trái phép chất ma túy tại cơ sở.
Tăng vật thu giữ một túi zip ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy.
Vụ việc được bàn giao cho công an thị xã Điện Bàn tiếp tục xác minh, điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tuy không phải là địa bàn trọng điểm về ma túy, thế nhưng thời gian vừa qua.
Tình hình tội phạm ma túy và tệ nạn ma túy trên địa bàn huyện Văn Lâm của tỉnh Hưng Yên.
Vẫn diễn ra phức tạp. Số đối tượng có hành vi mua bán nhỏ lẻ ma túy xuất hiện.
Ngày càng nhiều, tập trung chủ yếu là các đối tượng từ địa phương khác mang ma túy về địa bàn để bán lẻ.
Trước tình hình đó, Công an huyện Văn Lâm đã triển khai đồng bộ quyết liệt các kế hoạch, giải pháp.
Giải quyết các điểm ma túy nhỏ lẻ và làm tốt công tác phòng ngừa.
Ghi nhận của phóng viên ANTV.
Là người nghiện nên khi có đối tượng môi giới nguồn hàng, Lê Tuấn Anh đã không ngần ngại nhập hàng về để dùng cho bản thân.
Và bán lại cho những người nghiện khác.
Trên đường vận chuyển hàng, đối tượng đã bị lực lượng chức năng.
Phát hiện và bắt giữ.
còn đây là đối tượng tòng văn lâm
lâm là cai thầu các công trình xây dựng

Đưa anh ấy em ấy bạn.
Thì anh bán lại.
Em một ít thì xong rồi em cầm ma túy em trên.
Đường em đi về thì.
Gặp cơ quan chức năng. Còn đây.
Đây là đối tượng Tòng Văn Lâm.
Cai thầu các công.
hình thức vận giả công lên
Cho công nhân và họ đi.
Theo mình lâu dài.

Là cho vào bao bọc để qua mắt lực lượng chức năng. Em mang ma túy xuống để hình thức là giả công cho em. Trả công như thế nào? Thì có người ngày 100, có người thì nặng thì ngày 200. Thế em chia ma túy như thế nào để giả?
Em chia vào.
Em mang ma túy xuống em làm việc cho em được việc hơn.
Các đối tượng phạm tội về ma túy trên địa bàn huyện Văn Lâm trong thời gian qua.
Hầu hết đều nghiện ma túy.
Chủ yếu từ 18 đến 30 tuổi.
Là người từ địa phương khác đến địa bàn.
Làm công nhân tụ tập tại các nhà trọ.
Vùng xa dân cư.
Để thực hiện các hành vi tàng trữ, tổ chức sử dụng, mua bán trái phép chất ma túy.
Chỉ tính riêng từ ngày 10 tháng 11 năm 2022 đến nay.
Lực lượng công an huyện đã phát hiện và làm rõ 14 vụ liên quan đến ma túy.
Xử lý 25 đối tượng.
Heroin này. Cho tự giao nộp nghe chưa? Bỏ ra. Đảng ủy, lãnh đạo công an huyện cũng sẽ chỉ đạo.
Tập trung vào công tác phòng ngừa.
Một mặt là đấu tranh phòng chống.
Và xử lý nghiêm đối với các đối tượng.
Về buôn bán ma túy đã triệt phá.
Một mặt là chúng tôi cũng tập trung làm công tác phòng ngừa.
Làm sao để ngăn chặn, không để cho các đối tượng.
Hoạt động cũng như là mang ma túy về địa bàn.
Quyết liệt xử lý tốt tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn.
Lực lượng công an huyện Văn Lâm.
Đã góp phần kiềm chế các vụ phạm pháp hình sự.
Giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội và bảo đảm.
Bình yên trong nhân dân.
Mưa lớn làm nhiều con đường ở Thừa Thiên Huế ngập sâu.
Và lực lượng cảnh sát giao thông đã phải dầm mưa.
Để thông đường và cõng người dân.
Qua dòng nước xiết đi sơ.
trong cả ngày hai tháng mười hai đến dạng sáng ngày ba tháng mười hai
trong cả ngày hai tháng mười hai đến dạng sáng ngày ba tháng mười hai

Của gió mùa đông bắc trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có mưa lớn trên diện rộng khiến nhiều vùng thấp trũng bị ngập sâu.
Tại km 867 đoạn qua quốc lộ 1A.
Xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc.
Do mưa lớn, nước dâng cao.
Tại đây nước ngập sâu đến hơn.
cảnh sát giao thông đã triển khai lực lượng

Kiên quyết không cho các phương tiện lưu thông qua.
Ngoài điều tiết giao thông.
phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh thừa thiên huế
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cũng hỗ trợ người dân sơ tán đến nơi an toàn.
Hình ảnh lực lượng cảnh sát giao thông cõng dân trong mưa lũ.

khiến nhiều người xúc động
Dự báo trong những ngày tới.
Trên địa bàn tỉnh tiếp tục có mưa vừa đến mưa to.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khuyến cáo người tham gia giao thông.
Thường xuyên cập nhật thông tin về tình hình giao thông.
các tuyến đường ngập lụt sạt lở cây đổ

để lựa chọn tuyến đường phù hợp và tuân thủ theo chỉ dẫn

Của lực lượng cảnh sát giao thông để tham gia giao thông an toàn, thông suốt.
Và bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm ngay sau đây.

Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Thao Thị Rủ.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy hộ khẩu thường trú tại xã tả văn thị xã xa pa tỉnh lào cai về tội t marcel heu composers tại xã tả văn thị xã xieng ao prosperity

Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Đinh Thị Cúc, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại 214 đường Ba Triệu.
Phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Hà Thị Nga, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xóm 3.
Thôn Sa Lung, xã Đồng Sơn, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Số máy đường dây nóng.
đối tượng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.